Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn, thăm và làm việc với tỉnh Quảng Trị.
Hôm nay mùng 6 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với tập thể Ban Thường vụ và cán bộ chủ chốt tỉnh Quảng Trị.
Tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã được nghe báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng.
Việc thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Quảng Trị là một vùng đất giàu truyền thống cách mạng và anh hùng, nhưng cũng là địa phương đang còn nhiều khó khăn.
Từ việc nhận diện sâu sắc những thuận lợi khó khăn, Tỉnh ủy Quảng Trị đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện các mặt công tác với nhiều giải pháp mới, đồng bộ.
Nhờ đó, sau hơn một năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, Quảng Trị đã đạt được kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Công tác xây dựng Đảng được xác định là nhiệm vụ then chốt.
Với hàng loạt giải pháp gắn việc triển khai.
Chương trình hành động, phân công trách nhiệm, tăng cường công tác giám sát.
Hướng về cơ sở, củng cố hoạt động của tổ chức đảng.
Điểm nhấn là Quảng Trị đã xây dựng được bộ tiêu chí để đánh giá cán bộ.
Nhằm tạo cơ sở cho thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tiến hành ký cam kết trách nhiệm giữa Ban Thường vụ Tỉnh ủy với Bí thư huyện ủy và Ban Thường vụ cấp huyện.
Kinh tế xã hội của Quảng Trị đã đạt kết quả toàn diện trong bối cảnh khó khăn và sự cố môi trường biển.
GDP tiếp tục tăng 6,5%, bình quân đầu người tăng 8,4%, đạt 36 triệu đồng.
Thu ngân sách vượt 11% dự toán, chỉ số CPI giảm 10 bậc.
Trong ý kiến phát biểu, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Nói đến Quảng Trị là nói đến truyền thống cách mạng, vùng đất chịu hậu quả tàn khốc của chiến tranh.
Vùng đất lửa, đất thép anh hùng.
Từ khô cằn, khắc nghiệt và khó khăn, Quảng Trị ngày nay đã đổi thay, tươi đẹp.
Truyền thống cách mạng của Quảng Trị là niềm tự hào của cả nước.
Ghi nhận những thành tựu Quảng Trị đã đạt được trong thời gian qua, Tổng Bí thư nêu rõ.
Kể từ sau đại hội đến nay thì cái chuyển mình của Quảng Trị là cái gì, cái thay đổi là cái gì, cảm nhận là cái gì?
Thì tôi cũng thu hoạch được và cũng giống như các đồng chí.
Là thấy có một khí thế mới, quyết tâm mới, mặc dù mới.
Một năm hơn năm, nếu tính 2 năm nay cũng được.
Thể hiện một cái ý chí quyết tâm vươn lên, không cam chịu khó khăn đói nghèo rất cao.
Mà về làm cụ thể mà chỉ lời nói, các đồng chí đang quyết tâm rất là cao.
Tìm tòi cách làm, đổi mới công tác lãnh đạo, có nhiều sáng kiến trong công tác.
Kể cả lãnh đạo kinh tế, lãnh đạo xây dựng Đảng, công tác cán bộ.
Tìm mọi cách cải thiện môi trường đầu tư.
Và vấn đề quyết định vẫn là đội ngũ cán bộ.
Nhưng mà cán bộ mà không có cơ chế, phương pháp công tác tốt thì cũng chưa hay đâu.
Theo Tổng Bí thư, Quảng Trị cần tranh thủ sự vào cuộc của các bộ ngành trung ương.
Khởi dậy tiềm năng của vị trí địa lý kết nối với hành lang kinh tế Đông Tây, trục kinh tế ASEAN.
Thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp, phát huy điểm sáng trong thu hút đầu tư nước ngoài.
Quảng Trị phải phấn đấu quyết liệt để đạt tới mục tiêu.
Đến năm 2020, đưa Quảng Trị trở thành một địa phương có mức phát triển trung bình của cả nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, truyền thống là nguồn lực to lớn để Quảng Trị phát triển.
Đảng bộ Quảng Trị phải coi trọng sức mạnh đoàn kết, luôn có khát vọng vươn lên, vượt qua chính mình.
Những kết quả bước đầu trong công tác xây dựng Đảng cần được phát huy.
Phải lựa chọn những công việc trọng điểm để tạo nên những chuyển biến rõ nét và đột phá.
Nhiều cái làm tốt thì phải có cơ chế động viên khen thưởng thế nào.
Nếu không tốt thì phải có cái xử phạt thế nào, có cái cơ chế răn đe phòng ngừa thế nào.
Trung ương rút kinh nghiệm thì nói mồm không không ăn thua, phải bằng quy chế, bằng cơ chế, bằng quy định của Đảng, bằng luật pháp của nhà nước.
Ví dụ vừa rồi một loạt cái chuyện các đồng chí biết rồi, chạy tuổi chạy gì đấy, ban bí thư có cái quy định cái ra nó khác, đúng không?
Tết không được đi chúc thế nọ đây kia nó khác ngay. Đừng ăn uống chè chén gì nữa nhé.
Đừng có sân sau sân trước thì với các cái doanh nghiệp nó lợi dụng mình đi, để chống lưng cho người ta thế nào, phải có quy định.
Quy định cụ thể thì sẽ giải quyết được, thì tỉnh cũng phải làm cái đó. Rất là cụ thể.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho rằng, nói đến Quảng Trị là nói đến quê hương của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Lãnh tụ kiệt xuất của Đảng và đất nước, là nói đến nghĩa trang Trường Sơn, nghĩa trang Đường Chín.
Thành cổ Quảng Trị và dòng sông Giới Tuyến.
Cả nước luôn hướng về Quảng Trị, đó là niềm tự hào và cũng là tiềm năng thôi thúc Quảng Trị vươn lên, đổi mới và thành công.
Tổng Bí thư gửi gắm ở Quảng Trị niềm tin yêu của Trung ương Đảng.
Sự chuyển mình của Quảng Trị sau hơn một năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng.
Sẽ là nền tảng để Quảng Trị đi tới tương lai, thực hiện hóa quyết tâm và khát vọng đổi thay phát triển.
Chiều cùng ngày, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến nói chuyện với trường Chính trị Lê Duẩn.
Thắp hương thành cổ Quảng Trị và thăm khu di tích và quê hương đồng chí Lê Duẩn.